Sẽ đóng góp một phần rất quan trọng để làm nên cuộc thành công của ngày bầu cử.
Vậy thì đối với lại là công tác bầu cử trong bối cảnh tình hình dịch bệnh.
Thì ông có lời nhắn nhủ gì đối với cử tri để có thể thể hiện quyền làm chủ của mình trong ngày 23 tháng 5 tới đây ạ?
Các phương án về phòng chống dịch và công tác chuẩn bị bầu cử hiện nay đang phải nói là được tổ chức chuẩn bị rất là kỹ.
Và với cái nỗ lực rất cao của cả hệ thống chính trị.
Như vậy là để làm sao cái phương án bầu cử được diễn ra an toàn.
Thế như vậy là phương án phòng chống dịch và cũng như tất cả các phương án khác đã được các lực lượng chuẩn bị kỹ.
Và chúng tôi thấy là chuẩn bị kỹ đến tận điểm bỏ phiếu và phục vụ cho từng đối tượng khác nhau.
Trong đó có đối tượng cách ly, rồi có những đối tượng yếu thế.
Bình thường chúng ta vẫn có những đối tượng là phải có hòm phiếu phụ đến tận nhà.
Và cũng có cả cái trợ giúp cho việc mà để thực hiện cái ý nguyện của người dân.
Trong việc mà giúp cho việc mà thả phiếu.
Có người còn không ghi được thì cũng vẫn có cách để giúp cho người đó thể hiện được cái nguyện vọng của mình.
Như vậy là với sự chuẩn bị kỹ như vậy, tôi tin rằng là chúng ta sẽ đẩy lùi cái nguy cơ về dịch bệnh.
Và chúng ta sẽ tổ chức thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp kỳ này.
Xin cảm ơn ông về cuộc trao đổi ngày hôm nay.